Thưa quý vị, trong đêm nay và ngày mai, các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Phú Yên sẽ có mưa vừa mưa to.
Và cũng từ đêm nay, vùng mưa to được mở rộng hơn xuống đến khu vực Tây Nguyên.
Đợt mưa lớn diện rộng này sẽ duy trì liên tục từ nay đến khoảng ngày 1 tháng mười hai.
Với lượng mưa ở các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Phú Yên phổ biến từ 200 bốn trăm linh mm một đợt, có nơi trên 450 mm.
Trong khi ở các tỉnh Tây Nguyên, lượng mưa phổ biến từ 100 một trăm năm mươi mm một đợt, có nơi trên 200 mm.
Do có mưa lớn và kéo dài nên từ chiều nay đến ngày 1 tháng 12 trên các sông từ Quảng Bình đến Khánh Hòa.
Và khu vực Tây Nguyên sẽ xuất hiện một đợt lũ.
Trong đợt lũ này, đỉnh lũ trên các sông chính ở Quảng Bình, Quảng Trị khả năng ở mức báo động 1 và trên báo động 1.
Các sông từ Thừa Thiên Huế, Khánh Hòa và khu vực Tây Nguyên ở mức báo động 1 đến báo động 2 và khả năng trên báo động 2.
Các sông ở Quảng Nam đến Phú Yên có duy trì mức từ báo động 2 đến báo động 3 và các sông nhỏ có khả năng lên trên báo động 3.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt vùng trũng thấp, ven sông và các khu đô thị.
Tại các tỉnh từ Quảng Bình đến Khánh Hòa và khu vực Tây Nguyên.
Ở các tỉnh Nam Bộ, mưa ở mức giải rác, riêng các tỉnh miền Tây Nam Bộ, cục bộ sẽ có những điểm mưa vừa và có nơi mưa to.
Ngược lên phía Bắc, nhiệt độ Bắc Bộ tiếp tục duy trì ngưỡng thấp.
Ở các tỉnh Lào Cai, Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Cạn và Tuyên Quang cũng như Lạng Sơn, nhiệt độ đêm hạ xuống còn 14 mười sáu độ.
Với các tỉnh vùng đồng bằng và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ 17 cho đến 19 độ, trời rét về đêm và sáng.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, ở vĩnh Bắc Bộ có gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh.
Khu vực Bắc Biển Đông bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh.
Ở vùng biển ngoài khơi các tỉnh Trung Bộ có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 8 và biển động.
Với khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa có gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 8.
Sóng biển cao từ 1,75 m đến 2,55 m, kèm theo đó là mưa rào và rông khiến cho tầm nhìn xa bị giảm thấp còn 4 đến 10 km.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.